Người dân ở xã Bình Triều, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam rất bức xúc khi mà lực lượng thu gom xử lý xác lợn nhiễm bệnh dịch tả lợn châu Phi ở địa phương này tự ý thu tiền của người dân có lợn chết.
Với số tiền từ 200.000 đồng đến 300.000 đồng một con, trái với quy định. Nhiều người dân phản ánh khi lợn chết có đưa tiền thì các đội thu gom mới chở lợn chết đi tiêu hủy, còn không thì mặc kệ.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Thời gian gần đây, hàng trăm hộ dân tại xã Bình Triều, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam khi có lợn chết do dịch tả lợn châu Phi phải đóng tiền cho đội thu gom của xã để đưa lợn đi tiêu hủy.
Lợn từ vài chục kg đến dưới 100 kg, người dân phải đóng khoảng 200.000 đồng, còn hơn 100 kg phải đóng đến 300.000 đồng, khiến nhiều người dân bức xúc.
Nhà chú là tổng số lợn nữa là 4 con trên 5 tọa thì nhà tôi hỗ trợ hết 1,3 triệu.
Cái nhất thì có.
Con hơi lớn thì con nó lấy 400, còn cỡ tọ rưỡi đó thì nó lấy con 300.
Sau 2 tháng bùng phát dịch tả lợn châu Phi, đến nay toàn xã Bình Triều đã có hơn 90 tấn lợn chết đem đi tiêu hủy.
Trong quá trình triển khai tiêu hủy, xã đã thành lập 4 tổ công tác, mỗi tổ có 3 người để đưa số lợn chết đi tiêu hủy.
Liên quan đến thu tiền vận chuyển, lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Bình Triều thừa nhận các đội thu gom có thu tiền của người dân.
Tuy nhiên, vẫn cho đó là tiền hỗ trợ của người dân cho lực lượng chở lợn đi tiêu hủy. Số tiền mà giao ra của người dân đó là cái tiền hỗ trợ, họ thỏa thuận, họ có cái sự là đồng ý.
Cho thêm cái lực lượng đó chứ không phải cái lực lượng đó là đủ và cũng không có cái sự chỉ đạo của Ủy ban nhân dân xã về cái thu tiền đó.
Theo tìm hiểu, không chỉ riêng xã Bình Triều mà còn nhiều xã trên địa bàn huyện Thăng Bình.
Các đội thu gom xác lợn nhiễm bệnh đi tiêu hủy cũng tự ý thu tiền của người dân.
Sau khi nhận được thông tin về việc này.
Thì Ủy ban tỉnh Quảng Nam đã chỉ đạo Sở Nông nghiệp, trực tiếp là Chi cục Thú y.
Làm việc ngay với chính quyền của huyện Thăng Bình, trực tiếp đến cấp xã.
Trong đó yêu cầu là phải dừng ngay lập tức cái việc này.
Đây là việc làm nó hoàn toàn là không đúng với quy định pháp luật hiện hành.
Nó đi ngược với những chỉ đạo của Ủy ban tỉnh trong thời gian vừa qua.
Kết thúc buổi làm việc với chúng tôi, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lê Chí Thanh khẳng định.
Sắp đến phải hoàn trả số tiền thu sai quy định cho người dân.
Và cho biết tiền để tiêu hủy lợn chết là do ngân sách nhà nước hỗ trợ.
Trong trường hợp nguồn kinh phí địa phương không đủ thì phải báo cáo lên cấp trên để được hỗ trợ thêm.
Trước mắt, tỉnh yêu cầu Sở Tài chính và Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh khẩn trương tạm ứng cho huyện Thăng Bình.
Đồng thời làm các thủ tục đề nghị Trung ương tiếp tục cấp kinh phí cho tỉnh Quảng Nam.
Để thực hiện dập dịch tả lợn châu Phi.